Do thời tiết thay đổi thất thường, từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 40 ca mắc bệnh sốt xuất huyết, tăng gấp đôi so với năm 2019.
Trong đó đã có 7 ca tử vong.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trong 7 ca tử vong, có 5 trường hợp là người lớn, 2 trường hợp là trẻ em.
Nguyên nhân tử vong là do đưa đến bệnh viện điều trị muộn.
Số ca mắc sốt xuất huyết ở người lớn trong thời gian gần đây tăng lên.
Là do tâm lý chủ quan, không theo dõi sát diễn biến của bệnh.
Không đi khám bác sĩ để được hướng dẫn mà tự chăm sóc tại nhà.
Trong khi bệnh có thể trở nặng rất nhanh chóng và nguy hiểm đến tính mạng.
Từ đầu năm đến nay thì có khoảng 50 cái ổ dịch và đã được xử lý tốt.
Hiện giờ chúng tôi còn theo dõi khoảng 5 ổ dịch.
Và đặc biệt là chúng tôi có tổ chức nhiều cái đợt diệt lăng quăng.
Phun hóa chất trên diện rộng và phối hợp tốt với các ban ngành đoàn thể của địa phương.
Để mà xử lý ổ dịch cho thật chu đáo.
Theo nhận định của Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố cho biết.
Hiện nay tình hình dịch.
Sốt xuất huyết trên địa bàn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Trong khi đó, người dân vẫn còn có hiện tượng thờ ơ, xem nhẹ với dịch sốt xuất huyết.
Công tác phòng chống dịch hiệu quả nhất vẫn là không lăng quăng, không mũi, không sốt xuất huyết.
Sáng cũng như ngày đầu tiên đó cái nó nóng lạnh.
Nóng lạnh nhức đầu nhiều dữ lắm.
Rồi đi mua thuốc tiệm uống, uống rồi uống thuốc vô.
Một ngày uống ba lần.
Uống vô thì nó hết rồi, cũng như tan thuốc hết cái nằm lại.
Mà 3 ngày có ngày nay là đỡ không?
Có lạnh.
Để hạn chế dịch sốt xuất huyết lây nhanh trên địa bàn, hiện nay ngoài đẩy mạnh công tác truyền thông.
Thành phố cũng đã tăng cường công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết như kiểm soát điểm nguy cơ.
Xử lý triệt để ổ dịch, áp dụng các kỹ thuật phun hóa chất.
Tuy nhiên, để kiểm soát được lăng quăng, muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết thì phải xuất phát.
Từ những hành động cụ thể của từng người, từng gia đình, từng cơ quan, từng công sở.